Cả hai đồng tiền đều có dây bảo an bằng mực xanh.
Những chi tiết như các dòng chữ hay chữ ký thống đốc Ngân hàng Trung ương Mỹ đều giống nhau.
Nhưng câu trả lời là quá rõ ràng khi ta xoay mặt sau của chúng lại.
Tiền đạo cụ đạt đến độ chi tiết như thế này, bắt buộc phải để trắng mặt sau.
Bởi nếu như những người sản xuất đạo cụ làm chúng giống hệt tiền thật.
Họ sẽ gặp rắc rối với các đặc vụ liên bang Mỹ.
Đó là sự cố đã xảy ra trong quá trình quay phim Giờ cao điểm 2.
Được sản xuất cách đây 20 năm.
Greg Beeson là chủ của một công ty sản xuất đạo cụ lớn ở Los Angeles.
Vào năm 2000, Greg nhận được một đơn hàng in 1.000 tỷ đô la tiền đạo cụ để phục vụ phim Giờ cao điểm 2.
Hầu hết số tiền này sẽ bị nổ tung trong các cảnh quay.

Thật đến mức độ một số đồng tiền thừa không bị cháy trên phim trường.
Bị nhân viên đoàn làm phim nhặt, nhét vào túi và thử mang chúng đi tiêu ở các cửa hàng.
Điều này buộc các đặc vụ Mỹ phải hành động và tiêu hủy toàn bộ số tiền giả này.
Chi phí dùng để in số lượng tiền giả này tiêu tốn tới 100.000 đô la.
Nên việc phải tiêu hủy toàn bộ chúng là một thiệt hại to lớn về tài chính đối với Greg.
Chúng tôi không làm tiền giả để lòe bịp công chúng.
Chúng tôi làm tiền giả chỉ để phục vụ đạo cụ phim.
Và sự cố giờ cao điểm 2 đã bộc lộ ra một thế tiến thoái lưỡng nan với những nhà sản xuất đạo cụ.
Tiền đạo cụ lên hình trông phải thật, nhưng lại không được thật quá khi chúng ta soi gần.
Nếu không người ta sẽ mang chúng đi tiêu ở ngoài đời.
Vấn đề ngày càng lớn hơn trong những năm gần đây.
Với những máy quay ngày càng có độ nét tốt hơn, càng nhiều chi tiết thu nhận được ngay cả khi ánh sáng yếu.
Điều này buộc ngành sản xuất đạo cụ phải quy ước ra hai loại tiền đạo cụ khác nhau.
Mỗi loại có điểm mạnh và điểm yếu riêng.
Với những cảnh quay từ xa, đoàn phim thường dùng loại tiền hạng tiêu chuẩn.
Cảnh quay biểu tượng trong phim Breaking Bad dùng tiền đạo cụ thuê từ công ty của Greg.
Và nhìn từ xa, những cọc tiền giả này trông khá thật.
Nhưng nhìn gần thì ai cũng phát hiện ra được chúng là tiền giả với hàng loạt điểm khác biệt.
Như bức chân dung Tổng thống Franklin chất lượng rất thấp so với tiền thật.
Thay vì ghi dòng chữ 100 đô la, đồng tiền giả chỉ đề chữ 100.
Những chi tiết nhỏ hơn trên tờ tiền như dấu của.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ và chữ ký của thống đốc trông cũng dại hơn.
Có một số chi tiết được thêm vào như dòng chữ chỉ được dùng trong điện ảnh.
Nếu bạn dừng các cảnh quay và zoom vào từng tờ tiền, sẽ nhìn thấy dòng chữ đó.
Tất cả những điều này nhằm giúp họ không gặp vấn đề gì với luật pháp.
nếu nó bị tối tối bạn có thể thấy rằng mỗi chi tiết đều nói chỉ dùng cho dòng chữ thông thông
những thay đổi này nên giữ dòng chữ thông thông ra
You can actually see that each bill says for motion picture use only. These changes should keep the Secret Service
vì vậy cho những chi tiết đó phim sẽ thường dùng chi tiết tốt nhất
Tuy nhiên, những đồng tiền hạng tiêu chuẩn này không đủ chất lượng cho những cận cảnh.
Trong trường hợp này, họ phải dùng tiền đạo cụ cao cấp.
Những đồng tiền được in giống hệt tiền thật nhưng chỉ được phép in một mặt.
Để tránh gây nhầm lẫn. Một ví dụ của việc sử dụng tiền giả chất lượng cao là phim Hãy trở thành cảnh sát quay năm 2000.
Và có một giải pháp nữa mà Greg đã sử dụng trong vài năm qua, đó đơn giản là sử dụng tiền thật.
Mẹo ở đây là họ dùng một cọc tiền trắng tinh, sau đó đặt hai tờ tiền thật hai đầu để khiến cọc tiền trông y như thật.
Phương pháp dùng tiền thật thứ hai rủi ro cao hơn, đó là sử dụng hoàn toàn tiền thật được chuyển từ ngân hàng đến thẳng phim trường.
Việc phải quản lý một số lượng lớn tiền mặt.
Khiến ekip làm phim có phần lo lắng, nhưng kết quả của những cảnh quay sẽ là hoàn hảo và họ sẽ không gặp vấn đề gì với luật pháp cả. ISS will get stacks of $10,000 from the bank and then.